Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu thống kê tới nay, cả nước đã có khoảng 3 triệu 500 nghìn người nhiễm COVID-19.
So với tuần trước thì số địa phương ghi nhận từ 1.000 ca mắc trở lên đã tăng thêm 9 tỉnh thành.
Điều này đồng nghĩa với số F1 cũng liên tục gia tăng và nhiều cơ quan công sở thì bị thiếu nhân lực.
Trước thực tế này đã xuất hiện những luồng tư tưởng và ý kiến khác nhau về việc quản lý F1.
Nhiều người cho rằng là vẫn cần phải cách ly F1 để tránh vỡ trận.
Thế nhưng một số ý kiến lại nêu quan điểm là nên để miễn dịch cộng đồng để sớm chấm dứt đại dịch.
Vì vậy, câu hỏi được nhiều người đặt ra là có cần thiết cách ly F1 trong giai đoạn hiện nay?
Mời quý vị cùng theo dõi những chia sẻ trong cư dân mạng.
Trong hướng dẫn mới về cách ly, Bộ Y tế yêu cầu F1 tiêm đủ vaccine cách ly 5 ngày.
Thực tế với diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
nhiều cơ quan xí nghiệp nhà máy đang rơi vào dịch bệnh
Đang rơi vào tình trạng thiếu người lao động trầm trọng.
Khi mọi người phải nghỉ để điều trị phòng chống dịch.
Vì vậy, một số ý kiến cho rằng đã tới lúc chúng ta không cần quản lý F1.
Hay nói cách khác là thả trôi nhóm đối tượng này.
Cơ quan tôi 2/3 số lao động phải nghỉ việc vì là F0 và F1.
Thực tế, số ca nhiễm liên tục tăng trong 5 tuần gần đây.
Đặc biệt tăng vọt trong 2 tuần sau Tết Nguyên đán.
Đến thời điểm hiện tại, chúng ta không thể thống kê khoanh vùng hết nhóm đối tượng F1.
Quan điểm cá nhân của tôi, F1 không triệu chứng thì không cần thiết cách ly.
Vẫn có thể đeo khẩu trang đi làm.
Đồng tình với quan điểm này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm cho rằng.
Bộ Y tế nên bỏ quy định cách ly F1 đã tiêm đủ vaccine.
Theo bác sĩ Khanh, cách xác định F1 hiện nay là khác với những điều kiện chặt chẽ hơn.
Như có tiếp xúc cơ thể trực tiếp với f.
Không đeo khẩu trang tiếp xúc với f trong vòng 2 mét.
Hoặc có đeo khẩu trang nhưng tiếp xúc với F ở không gian hẹp, kín trong vòng 15 phút.
Thực tế ở một số nước tiên tiến đã bỏ các quy định phòng chống dịch.
Và không làm gì hết khi đánh giá tỷ lệ lây nhiễm Omicron khoảng 90%.
Quan điểm của những nước này là chủng Omicron rất nhẹ.
Có thể để miễn dịch cộng đồng tự nhiên.
Miễn dịch càng sớm thì càng mau chấm dứt dịch.
Chỉ cần bảo vệ nhóm người nguy cơ và tiêm chủng cho đủ.
Tâm lý xác định F1 khiến chúng ta đang quá lạm dụng kit.
Xét nghiệm gây tốn kém, lãng phí không cần thiết.
Khiến giá mặt hàng này bị đẩy lên cao và xuất hiện nhiều hàng không rõ nguồn gốc.
Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, nhiều cư dân mạng cũng như các chuyên gia.
Không đồng tình với quan điểm thả trôi F1 bởi nếu bây giờ nới lỏng hết.
Thì không thể kiểm soát được dịch.
Số liệu thống kê Bộ Y tế cho biết, số ca mắc mới COVID-19.
So với tuần trước, tăng hơn gấp đôi. Số tử vong tăng 29.
Số điều trị tại bệnh viện tăng 21.
Số ca nặng nguy kịch.
Một số nơi có hiện tượng quá tải hệ thống y tế cơ sở, điển hình như Hà Nội.
Nếu buông lỏng thì tình trạng quá tải sẽ diễn ra tại nhiều tỉnh thành.
Nhiều người nhiễm sẽ không thể tiếp cận y tế, nguy hiểm tới tính mạng.
Việc bùng dịch ngoài lý do có thể biến chủng Omicron lây lan quá nhanh.
Và sau Tết lượng người đi lại, giao lưu lớn.
Còn có nguyên nhân một bộ phận người dân chấp hành các quy định về cách ly.
Phòng dịch không nghiêm.
Nhiều người đồng tình cho rằng vẫn nên giữ quy định cách ly.
Song có thể tính toán rút ngắn thời gian cách ly của một số trường hợp F1.
Như người ít nguy cơ trở thành F.
Hiện tại dù không thể kiểm soát việc cách ly triệt để.
Vẫn cần hạn chế, làm chậm sự lây lan của dịch.
Kiểm soát dịch trong giới hạn hệ thống y tế có thể chịu được để làm ăn kinh tế.
Tại sao trước đó chúng ta làm được mà bây giờ lại chủ quan, không chịu cách ly?
Nếu thả ra nhiều F0 có thể trở thành nguồn lây cho nhiều người khác.
Nguy hiểm hơn là lây cho người già, người có bệnh nền và trẻ em.
Khiến dịch lây lan theo cấp số nhân.
Chỉ khi nào hệ thống y tế tốt, có khả năng chống đỡ mới nên thả hết.
Với điều kiện còn nhiều hạn chế như hiện nay.
Dịch bùng phát mạnh mẽ sẽ khiến cho hệ thống y tế quá tải, không thể trụ được.
Tất cả chúng ta không ai muốn người thân của mình phải mất vì dịch bệnh.
Dù là biến chủng nhẹ nhưng vẫn có rất nhiều người chuyển nặng.
Vậy nên quản lý hạn chế được chút nào sẽ tốt chút đó.
Đạt được miễn dịch cộng đồng, chấm dứt đại dịch là điều ai cũng muốn.
Tuy nhiên, chúng ta sẽ cần phải tính toán kỹ.
Để bảo vệ sức khỏe của người dân.
Chúng ta chuyển sang giai đoạn sống thích ứng, an toàn và kiểm soát dịch.
Nới lỏng dần các hoạt động chứ không phải buông trôi, thả lỏng hoàn toàn.
quan trọng nhất lúc này là mỗi người dân cần chủ động phòng bệnh